Chiều nay đã diễn ra buổi họp báo công bố các thông tin chung quanh Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số lần thứ hai.
Đại hội sẽ diễn ra từ ngày 2 tháng 12 đến hết ngày 4 tháng 12 năm 2020 tại Hà Nội.
Đại hội nhằm đánh giá những thành tiệu, kết quả thực hiện được, từ đó rút ra bài học kinh nghiệm để tiếp tục hoàn thiện chính sách dân tộc.
Và đề ra phương hướng nhiệm vụ giai đoạn từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi năm.
Đại hội là một trong những sự kiện chính trị có ý nghĩa hết sức quan trọng của đất nước trong năm 2020.
Dự kiến sẽ có khoảng 2.000 đại biểu tham dự đại hội.